Qua đấu tranh, Phong khai nhận số heroin trên được một người đàn ông không biết tên.
Thuê vận chuyển từ xã Quang Lang, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Lên địa bàn khu vực biên giới giáp danh thuộc huyện Lộc Bình để giao cho đối tượng người Trung Quốc.
Trong quá trình đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa triệt phá chuyên án đánh bạc.
Tại nhà riêng của Phạm Viết Hưng, sinh năm 1983, trú tại phường Đội Cung, tp Vinh.
Với sự tham gia của hàng chục đối tượng cộng cán trên địa bàn, bắt giữ 31 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 250 triệu đồng, 30 điện thoại di động.
Hai xe ô tô, một bộ dụng cụ đục xúc sắc, một bộ bát đũa, một bộ bát đĩa, bốn con xúc sắc, hai thanh kiếm.
Những đối tượng bị bắt giữ hầu hết là đối tượng hình sự cộng cán, đối tượng cờ bạc chuyên nghiệp.
Và có nhiều tiền án tiền sự.
Bước đầu đấu tranh, lực lượng chức năng xác định được sới bạc trên do chủ sới là Vũ Nhật Long.
Sinh năm 1994, trú tại phường Bến Thủy, tp Vinh, tỉnh Nghệ An, đứng ra tổ chức.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng bị bắt giữ đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Đồng Phú đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ vụ việc thi thể một người đàn ông được phát hiện.
Đang phân hủy dưới suối Rạt.
Nhận được tin báo.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Đồng Phú và công an xã Đồng Tiến.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định là một người đàn ông khoảng hơn 30 tuổi.
Chưa rõ danh tính.
Nạn nhân tử vong trong tư thế nằm úp, lưng nổi lên phía trên mặt nước giữa dòng suối Rạt.
Nạn nhân được xác định là tử vong nhiều ngày trước.
Thi thể đang trong quá trình phân hủy, trên người vẫn còn mặc một bộ quần áo màu nâu đất.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ ba đối tượng về tội trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Quá trình điều tra, hai đối tượng Phan Quý Sang sinh năm 1990 và Ngô Đại Thắng.
Sinh năm 1994, cùng trú tại tỉnh Hà Nam khai nhận đã thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Của chị Đỗ Thị Loan, trú tại phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Mở rộng vụ án, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Duy Tiên bắt thêm đối tượng Phan Văn Ninh.
Sinh năm 1990, cùng trú tại tổ dân phố Thần Nữ.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận đã gây ra 9 vụ trộm xe máy trên địa bàn.
Bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chiều nay, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Thạch Dương.
Thuộc địa bàn xã Thanh Quang, huyện Nam Sách.
M hai nhà xưởng đã bị ngọn lửa thiêu dụi, thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Thời điểm xảy ra cháy, nhà xưởng đang sử dụng.
Làm kho chứa nguyên liệu và sản phẩm nhựa.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã điều động 6 xe chữa cháy.
Máy bơm chữa cháy, một xe chỉ huy cùng 50 cán bộ chiến sĩ xuống ngay hiện trường tham gia chữa cháy.
Và hỗ trợ di chuyển tài sản.
Đến 16 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
Nguyên nhân vụ cháy được lực lượng chức năng điều tra.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên nhiều tài sản trong nhà xưởng sản xuất đã bị hư hỏng.
Thiệt hại tài sản ước tính khoảng 200 triệu đồng.